Tại Kon Tum hiện nay đang bước vào cao điểm của mùa nắng nóng kéo dài, nguy cơ xảy ra cháy rừng là rất cao.
Đặc biệt với diện tích rừng lớn, trải đều trên địa bàn của 10 huyện thành phố.
Để chủ động cũng như hạn chế đến mức thấp nhất nguy cơ xảy ra cháy rừng trên địa bàn.
Ngành lâm nghiệp Con Tum đã triển khai nhiều giải pháp cho công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Vườn quốc gia Chư Mom Ray hiện quản lý hơn 56.200 ha rừng.
Để chuẩn bị tốt cho công tác phòng cháy chữa cháy rừng mùa khô năm 2000.
Ban quản lý rừng đã đầu tư 3 hồ đập, 10 chòi canh lửa và các công cụ phục vụ công tác chữa cháy.
Ngoài việc thường xuyên tổ chức tuần tra canh gác tại các điểm có nguy cơ xảy ra cháy rừng cao.
Thì các cán bộ còn xuống tận các thôn làng hướng dẫn người dân trách nhiệm bảo vệ phòng chống cháy rừng.
Trong cái thời gian mùa khô cao điểm, chúng tôi tập trung vào các hoạt động chính.
Thứ nhất là tập trung cho công tác trực tuần tra canh gác.
Bố trí các cái điểm chốt trực ngay tại các cái khu vực mà có nguy cơ.
Có thể xảy ra cháy rừng để thường xuyên kịp thời phát hiện và xử lý các tình huống có thể cháy xảy ra.
Con Tum có độ che phủ rừng là 63%, nằm trải rộng trên địa bàn của 10 huyện thành phố.
Với hơn 620.000 ha rừng các loại, trong đó rừng có nguy cơ cháy cao là 250 ha.
Ngành lâm nghiệp cũng đã xây dựng 83 phương án cấp xã, 26 phương án của các chủ rừng.
Và hàng nghìn hộ dân nhận khoán tham gia phòng cháy chữa cháy rừng.
Chúng tôi xác định là trong hoạt động sản xuất nương rẫy là cái nguyên nhân.
Là gây cháy rừng là rất lớn như vậy.
Đó là qua cái canh tác sử dụng lửa.
Rồi là gây cháy lan, là nó cháy tài nguyên rừng.
Cho nên cái công tác tuyên truyền để nâng cao nhận thức.
Cũng như là cùng với các hộ dân là ký cam kết.
Rồi cùng với các hộ dân sản xuất nương rẫy gần rừng ấy là có cái việc mà hướng dẫn họ.
Là đốt nương rẫy cho nó đảm bảo những cái yếu tố về kỹ thuật.
Để đảm bảo là nó không có gây cháy rừng.
Để chủ động và hạn chế mức thấp nhất cháy rừng xảy ra trong mùa khô năm 2020.
Tỉnh Con Tum cũng đã chỉ đạo ngành lâm nghiệp các huyện thành phố.
Bố trí lực lượng trực phòng cháy chữa cháy rừng 24 trên 24 giờ.
Để xử lý kịp thời các tình huống không để xảy ra cháy rừng.
Xử lý nghiêm các đơn vị địa phương, các tổ chức cá nhân khi để xảy ra cháy rừng.